Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức thông xe kỹ thuật tuyến đường cao tốc Bắc Giang - Lạng Sơn.
Đoạn tuyến Bắc Giang Chi Lăng, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã tới tham dự và phát lệnh thông xe.
Với tổng mức đầu tư hơn 12 tỷ đồng, tuyến đường cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn có chiều dài 64 km.
Do công ty BOT Bắc Giang Lạng Sơn thuộc tập đoàn Đèo Cả thi công, làm chủ đầu tư.
Đã được thông xe sau hơn 2 năm triển khai thi công.
Theo thiết kế, cao tốc rộng 25 m gồm 4 làn xe và 2 làn dừng khẩn cấp, vận tốc thiết kế 100 km một giờ.
Tuyến cao tốc này chạy song song với quốc lộ 1A, giúp phương tiện từ Hà Nội đi Lạng Sơn giảm từ hơn 3 giờ xuống chỉ còn hơn 2 giờ.
Đó thì được sự tham gia rất trách nhiệm của chỉ đạo có hiệu quả của Bộ Giao thông, Bộ Xây dựng, các bộ ngành trung ương liên quan.
Và đến nay thì sau thời gian chưa đầy 2 năm, rất là nhanh, khởi động lại thì công trình Bắc Giang Lạng Sơn cao tốc đã cơ bản hoàn thành.
Đánh giá cao những nỗ lực của chủ đầu tư, nhà thầu, chính quyền và các địa phương đã rút ngắn thời gian thực hiện dự án.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh, dự án cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn là một trong những tuyến cửa ngõ giao thương đường bộ giữa Việt Nam và các nước trong khu vực.
Thời gian tới, khi đoạn tuyến Chi Lăng Hữu Nghị dài 30 km được hoàn thiện, sẽ kết nối toàn tuyến cao tốc Hà Nội Lạng Sơn.
Tuyến đường này sẽ rút ngắn thời gian di chuyển, giảm ùn tắc, thúc đẩy phát triển sản xuất du lịch các tỉnh Đông Bắc của đất nước.